Theo Ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 18 h ngày 24 tháng 7.
Cả nước ghi nhận thêm một ca mắc mới được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, không lây ra cộng đồng.
Trong 413 ca mắc có số ca điều trị khỏi là 365 ca, chiếm 88,4%, số ca còn đang điều trị là 48 ca, chiếm 11,6%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 10.336 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 352 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 9.379 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú là 605 người.